Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Minh Thiện, 20 tuổi, trú ấp Phó Đường, xã Tân Phước Hưng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, sau khi uống rượu xong, Trần Minh Thiện điều khiển xe mô tô chở theo bạn chạy với tốc độ cao và lạng lách. Khi đến đường Hùng Vương, đoạn thuộc khu vực 3 phường Ngã Bảy, thị xã Ngã Bảy thì bị tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an thị xã Ngã Bảy ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra hành chính.
Lúc này Thiện không xuất trình được giấy tờ và kết quả đo nồng độ cồn cũng vượt quá quy định nên tổ tuần tra đã lập biên bản vi phạm hành chính và biên bản tạm giữ phương tiện nhưng Thiện không ký tên.
Trước thái độ của Thiện, tổ tuần tra lấy lại biên bản và đi thì Thiện liền dùng bảo hiểm đánh vào mặt một đồng chí công an, tổ tuần tra liền khống chế Thiện giao cho cơ quan công an xử lý.